Về việc khi các tuyến cao tốc đầu tư theo hình thức BOT kết nối với Hà Nội như Pháp Vân, Cầu Giẽ, Nội Bài Lào Cai, Hà Nội Thái Nguyên, Hà Nội Hải Phòng được hoàn thành và đưa vào sử dụng, thì các trạm thu phí BOT sẽ bủa vây Hà Nội, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Tuy nhiên, đối với dự án này, cứ 3 năm một lần, Bộ sẽ tính toán đánh giá lại mức thu để có sự điều chỉnh giảm mức thu cũng như giảm thời gian thu.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa phối hợp với trường Trung học phổ thông Hoa Lư A tổ chức buổi sinh hoạt chính trị ngoại khóa về đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho hơn 1.000 thầy cô giáo và học sinh của trường.
Các thầy cô giáo và học sinh đã được phổ biến kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông như quy định về đội mũ bảo hiểm khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, quy định không sử dụng chất kích thích, chấp hành nghiêm tín hiệu đèn chỉ huy giao thông, cách phòng tránh tai nạn giao thông và thông tin về tình hình an toàn giao thông hiện nay trên địa bàn huyện.
Trên cơ sở đó, nâng cao ý thức tự giác và trách nhiệm của công dân, của mỗi giáo viên học sinh khi tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Cũng nhân dịp này, công ty Bảo hiểm Viễn Đông đã trao tặng 100 mũ bảo hiểm cho học sinh của nhà trường như một món quà đầy ý nghĩa, với mong muốn qua đây giúp các em hiểu được tầm quan trọng của việc đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông, góp phần làm giảm nguy cơ thương vong do tai nạn giao thông gây ra. 49.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 13 tháng 10.
Làm chết 30 người, bị thương 45 người.